các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
PTR cho biết cô có nhắn tin trước với Giang Kim Cúc về việc hẹn gặp để nói chuyện với tư cách là một người ủng hộ nhiều cho nhóm.
Cô cũng đã thông báo việc mình sẽ đến và được Cúc gửi địa chỉ nơi ở hiện tại.
Tuy nhiên khi đến nơi, Chờ không gặp được Cúc, Cúc từ chối gặp mặt và gợi ý Chờ hãy hẹn giờ khác phù hợp hơn cũng như báo trước nội dung thay vì đến đột ngột như thế này.
Điều này khiến Chờ không hài lòng.
Theo PTR, từ ngày 2 tháng 8 đến 9 tháng 8 năm 2021.
Cô đã ủng hộ nhóm của Giang Kim Cúc 21 lần, bằng tiền mặt cũng như hiện vật.
Tổng giá trị quyên góp khoảng 165 triệu.
VTG cũng kêu gọi bạn bè của mình ủng hộ thêm.
Thời gian đầu tôi được chị Cúc cho vào group điều hành mai táng với mục đích giám sát hoạt động của nhóm.
Nhưng sau đó không hiểu vì lý do gì chị ấy cho tôi ra khỏi nhóm.
Tôi có nhắn tin trực tiếp để hỏi thì chị giải thích là để chia lại nhóm và cho tôi vào một nhóm khác ở Zalo tên là Hình ảnh mai táng không đồng.
Là nơi chụp hình tại các ca đã.
Trong thời gian hoạt động có nhiều lùm xùm xoay quanh nhóm nên tôi không quyên góp thêm vào nữa.
Và cũng có một số câu hỏi cũng như đại diện cho các bạn của tôi có quyên góp hỏi lại, nhưng chị Cúc không có câu trả lời minh bạch.
Peter cho hay.
Hiện tại sau khi đến tận nơi tìm gặp mà không được, Chờ đã chia sẻ câu chuyện này trên mạng xã hội và đã bị Giang Kim Cúc block, chặn tài khoản.
Nên họ không thể nhắn tin qua lại nữa.
Về phần mình, Giang Kim Cúc cũng đáp trả những quan điểm mà PT đưa ra.
Theo đó, cô nhấn mạnh.
Mình không bỏ trốn mà là từ chối gặp mặt một cách đột ngột.
Trả lời chất vấn của một số người về chuyện né tránh Mạnh Thường Quân, Giang Kim Cúc cho rằng.
Đặt trường hợp nếu là các bạn, đang 10 giờ khuya mà có nhóm người đông, nhiều xe chạy quanh và đậu trước nơi mình tạm trú.
Bạn sẽ làm gì với những người như vậy?
Nếu đàng hoàng tại sao không hẹn trước, không nói chuyện đàng hoàng mà phải rất nhiều tài khoản live stream từ nhà của họ qua tới đây?
Quay phim chụp hình nhóm đang sinh hoạt.
Tập hợp lại để khẩu chiến lớn tiếng.
Tôi không hiểu đó là hành vi của người làm từ thiện, nhà hảo tâm chân chính hay là nhóm đang áp đảo tinh thần của tôi và đồng đội tôi.
Giang Kim Cúc cũng tuyên bố.
Duy nhất chỉ có thượng tôn pháp luật mới làm minh bạch cho tôi và đồng đội.
Tới bây giờ tôi vẫn im lặng và tôi để tất cả các thành viên an tâm hoàn thành sứ mệnh thiện nguyện.
Ai có bằng chứng tôi lừa đảo, xin hãy tố cáo đến cơ quan chức năng, đừng để đồng đội tôi bị ảnh hưởng.
Vì họ cũng là những người đến với tôi bằng tâm nguyện thiện nguyện, không vụ lợi.
Hiện tôi sẽ gặp người văn minh và làm việc nghiêm túc.
Hãy cho tôi nội dung, tôi sẽ tiếp các bạn từ 9 giờ đến 17 giờ với tâm thái ôn hòa để cùng nhau làm rõ mọi chuyện.
Trong một diễn biến khác, nhiều đồng đội trong nhóm từ thiện của Giang Kim Cúc và các cộng sự đã rút lui khỏi nhóm.
Lác đác 1-2 tuần trở lại đây có những người đã trở về với công việc thường ngày.
Và theo thông tin trên page Giang Kim Cúc và các cộng sự, một đội trong nhóm này gồm 15 thành viên đã giải tán, trở về nhà từ 30 tháng 9.
Một số cộng sự thân thiết cũng đã viết lời tạm biệt với nhóm.